Vaccine, khuyến khích người dân đeo khẩu trang. Trong khi đó, Singapore với dân số trên 5 triệu người, số ca nhiễm là 5.000 ca một ngày. Số ca nhiễm so với số dân thì Singapore gấp thành phố Hồ Chí Minh đến 6 lần. Như vậy, nếu soi chiếu về thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta có thể chấp nhận được với mức độ hiện nay, Phó giáo sư Dũng cho biết. Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh cũng cho rằng.
Người dân cần bình tĩnh, không lo lắng trước dấu hiệu tăng cao ca nhiễm.
Nếu tăng mà không chuyển nặng, không tử vong thì sẽ tạo thành miễn dịch cộng đồng tốt hơn, bền vững hơn, bác sĩ Khanh nhận xét.
Tuy nhiên, khi nào mức tăng là không thể chấp nhận.
Phó giáo sư Dũng cho rằng đó là khi người dân coi thường covid mười chín, không đeo khẩu trang.
Không duy trì các quy định kiểm soát và dịch sẽ tái bùng phát.
Trước diễn biến dịch tại tp hcm hiện tại, ngành y tế liên tục tổ chức các đoàn giám sát dịch tại các địa phương có sự gia tăng.
Bên cạnh đó, việc xét nghiệm vẫn đang được duy trì để phát hiện, bóc tách và xử lý F cho cộng đồng.
Theo Chủ tịch Ubnd tp hcm Phan Văn Mãi, thành phố đang lên kế hoạch triển khai xét nghiệm với quy mô mẫu rộng hơn.
Nhằm đánh giá tình hình thực tế sát hơn.
Việc xét nghiệm này cần đảm bảo hai yếu tố là quy mô mẫu và cơ cấu xét nghiệm sao cho chúng để mẫu xét nghiệm có độ tin cậy cao.
Cụ thể, tp hcm dự định xét nghiệm với tỷ lệ là 4 trên 1 dân.
Theo tính toán, với 10 triệu dân thì mỗi ngày thành phố phải xét nghiệm ít nhất khoảng 6 mẫu.
Thành phố hiện vẫn đang tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên với các khu vực nguy cơ như chợ, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực điều tra dịch tễ, xét nghiệm ngẫu nhiên với người lao động có nguy cơ cao tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Các chuyên gia cũng cho rằng, khi người dân tự nguyện đi xét nghiệm, nếu có triệu chứng hoặc nguy cơ, thì việc bóc tách sẽ đạt hiệu quả cao hơn.
Nhận định về việc tp hcm vẫn ghi nhận số ca tử vong mỗi ngày ở mức trên dưới 30 ca, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng cho rằng có ba nguyên nhân.
Thứ nhất, vẫn còn nhiều ca nặng phải thở máy và chạy ecmo đang điều trị.
Thứ hai là thành phố hiện đang đón nhiều người dân ngoại tỉnh quay lại làm việc, trong đó một số đáng kể chưa kịp tiêm vaccine.
Thứ ba, thành phố vẫn còn những người chưa tiêm vaccine.
Nếu toàn bộ người dân đều tiêm vaccine, số ca nặng phải thở máy giảm đi.
Tôi tin rằng qua tháng 12 năm nay, số tử vong có thể giảm xuống dưới 20 ca một ngày, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng dự báo.
Còn với bác sĩ Trương Hữu Khanh, điều cần lo ngại là sự lây nhiễm gia tăng ca mắc có thể ảnh hưởng đến người lao động của các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất vừa phục hồi lại.
Do đó, các đơn vị phải thực hiện 5K kỹ càng, xử trí F không hiệu quả, ngăn ngừa tình trạng thiếu hụt lao động vì nhiễm bệnh.
Bên cạnh đó, ông cho rằng cần tiếp tục đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín cho người lao động ngoại tỉnh quay trở lại thành phố để an toàn cho người dân và cộng đồng.
Hiện tại tỷ lệ vaccine của tp hcm gần như đạt tối đa mũi một với người trên 18 tuổi và hơn 80 đạt mũi hai.
Phó giáo sư Dũng tính toán, hiệu lực giảm tử vong của vaccine covid mười chín là 90.
Nên khi bao phủ vaccine tối đa cho tp hcm.
Tỷ lệ tử vong vì COVID-19 sẽ thấp hơn rất nhiều so với ung thư, tim mạch hay đột quỵ.
Đó là điều chắc chắn, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng khẳng định.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11, phân tích nguyên nhân, bác sĩ Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Huyện Nhà Bè có khu công nghiệp Hiệp Phước và gần khu công nghiệp Long Hậu, tỉnh Long An.
Trong quá trình test nhanh tại các khu công nghiệp, nhiều công nhân phát hiện dương tính.
Các khu công nghiệp này chưa có khu cách ly riêng.
Nên công nhân nhiễm covid mười chín được chuyển về điều trị ở địa phương.
Ông Nam nhận định, việc này đã gây khó khăn cho các quận huyện.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cũng cho biết, những ca nhiễm này chủ yếu trên 18 tuổi.
Đã được tiêm vaccine nên chỉ có các triệu chứng nhẹ như sốt, đau họng.
Ngoài ra có một trường hợp chuyển viện do có bệnh nền.
Từ đầu tháng 10 đến nay, huyện Cần Giờ ghi nhận 359 ca nhiễm mới.
Nguyên nhân là do công nhân làm việc từ khu chế xuất, khu công nghiệp nhiễm bệnh.
Họ trở về nhà, lây nhiễm cho gia đình và người xung quanh.
Theo thông báo ngày 8 tháng 11 của Ủy ban nhân dân tp hcm, huyện Nhà Bè có 5 xã nguy cơ cao là Hiệp Phước.
Long Thới, Phú Xuân, Phước Kiển, Phước Lộc.
Huyện Cần Giờ có 3 xã cấp 3 về nguy cơ dịch là An Thới Đông, Bình Khánh và Lý Nhơn.
Dựa trên ba tiêu chí về số ca mắc mới tại cộng đồng, độ bao phủ vaccine và tiêu chí đảm bảo khả năng.
Chăm sóc người nhiễm bệnh covid mười chín tại cộng đồng. Hiện thành phố đang ở cấp độ 2. Về cấp độ.
Dịch tại các quận huyện thành phố Thủ Đức có 13 trên 22 địa phương đạt cấp 1, 7 trên 22 địa phương đạt cấp 2.
Quận 3, quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Có 2 trên 22 địa phương đạt cấp 3 là huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ.
Đáng chú ý, có 3 quận tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 10, tăng từ cấp 1 lên cấp 2.
Huyện Cần Giờ từ cấp 1 tăng lên cấp 3, huyện Nhà Bè từ cấp 2 tăng lên cấp 3.
Có hai quận giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận 11 và Phú Nhuận, từ cấp 2 xuống cấp 1.
Theo báo cáo mới nhất ngày 9 tháng 11 của Sở Y tế tp hcm, thành phố có 8 quận huyện có số ca covid mười chín cách ly tại nhà cao.
Trong đó quận 12 đứng đầu với 9 488 ca.
Tiếp theo là thành phố Thủ Đức với 6.554 ca, huyện Hóc Môn 6.406 ca, huyện Bình Chánh 3.880.
Quận Gò Vấp hai sáu trăm ba mươi ca.
Ba mươi một ca, quận Tân Phú 2 149 ca, quận Bình Tân 1 939 ca và huyện Nhà Bè 771 ca.
Sở Y tế tp hcm đã triển khai 222 trạm y tế lưu động cho các quận huyện có số ca f cách ly tại nhà.
Trước tình hình F cách ly tại nhà gia tăng, ngày 9 tháng 11, Sở Y tế cho biết đã phối hợp với lực lượng quân y.
để tăng cường thêm 33 trạm y tế cho bốn quận huyện là quận 12, 29.
Trạm, huyện Hóc Môn 4 trạm, huyện Bình Chánh 8 trạm và quận Bình Tân 1 trạm.
Như vậy nếu được bổ sung thêm, quận 12 có đến 45 trạm y tế lưu động, hiện là.
25, huyện Hóc Môn có 35 trạm, hiện là 31, huyện Bình Chánh 16 trạm, hiện là 8.
Thành phố Thủ Đức hiện đã có 32 trạm y tế lưu động, quận Bình Thạnh có 20 trạm.
Tính đến hết ngày chín tháng mười một, tp hcm có khoảng 51 bệnh nhân covid mười chín đang cách ly, chăm sóc điều trị.
Theo đó có hơn 11 300 ca f điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Hơn 4 ba trăm linh ca f cách ly tại các khu cách ly tập trung và hơn 35 ca f cách ly tại nhà.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin.
Và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.